Mất ngủ là tình trạng khiến cho bạn khó đi vào giấc ngủ, thức dậy quá sớm và không thể nào ngủ lại được.
Nếu tình trạng này kéo dài, có thể gây ra ảnh hưởng xấu tới tâm trạng, sức khỏe cũng như hiệu suất và chất lượng cuộc sống.
Để khắc phục tình trạng này, nhiều người chọn sử dụng thuốc ngủ.
Tuy nhiên, giải pháp này sẽ dẫn tới những tác dụng phụ như đau đầu, chóng mặt, táo bón.
Chính vì vậy, sau đây hãy cùng báo Sức khỏe và Đời sống khám phá một số loại thực phẩm tốt cho người bị bệnh mất ngủ.
Quả ốc chó.
Một trong những loại thực phẩm tốt cho người bị bệnh mất ngủ đó là quả óc chó.
Theo nghiên cứu của Trung tâm Khoa học Sức khỏe Mỹ cho thấy rằng quả óc chó có chứa hợp chất melatonin.
Đây là một loại hormone có tác dụng giúp cơ thể điều chỉnh chu kỳ giấc ngủ, từ đó giúp bạn có một giấc ngủ sâu và ngon hơn.
Nếu thường xuyên bị mất ngủ thì trước khi đi ngủ khoảng một tiếng có thể thưởng thức một bát hạt óc chó.
Điều này sẽ giúp bạn cảm thấy thư giãn và mang đến một giấc ngủ chất lượng hơn.
Không chỉ tốt cho giấc ngủ, quả óc chó còn chứa rất nhiều chất béo lành mạnh, rất có lợi đối với tim mạch.
Thực phẩm dầu vitamin B6.
Một số nghiên cứu đã chỉ ra rằng vitamin B6 có vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ quá trình tổng hợp và sản sinh ra một loại hormone tốt cho giấc ngủ.
Chính vì vậy, để giảm tình trạng mất ngủ, bạn có thể bổ sung những loại thực phẩm dầu vitamin B6 và thực đơn dinh dưỡng hàng ngày.
Như khoai tây, cá hồi, cá ngừ, thịt bò, gan gà, trứng, đậu xanh rất hữu ích cho những người bị bệnh mất ngủ.
Ăn chuối sẽ giúp trị bệnh mất ngủ.
Chuối là một trong những loại thực phẩm có hàm lượng maze dồi dào.
Đây là một dưỡng chất có tác dụng cải thiện chất lượng giấc ngủ hiệu quả bằng cách làm giảm bớt hormone cortisol trong cơ thể.
Đây là một loại hormone có khả năng khiến cho giấc ngủ của bạn bị gián đoạn.
Chính vì vậy, ăn chuối sẽ giúp bạn ngủ ngon hơn và có giấc ngủ sâu hơn.
Nước ép anh đào có chứa rất nhiều hợp chất có lợi cho giấc ngủ.
Trong một nghiên cứu trên tạp chí trị liệu Hoa Kỳ, những người lớn tuổi bị chứng mất ngủ.
Khi uống 237 ml nước ép anh đào chia hai lần một ngày liên tục 2 tuần.
Đã giúp họ có giấc ngủ sâu hơn và lâu hơn, trung bình là 84 phút mỗi đêm so với những người dùng giả dược.
Nhiều nghiên cứu khác cũng đã cho thấy rằng việc uống nước ép anh đào cũng sẽ giúp làm tăng lượng hormone trong cơ thể.
Khiến cho thời gian ngủ được kéo dài hơn.
Để hỗ trợ chữa bệnh mất ngủ, bạn có thể thêm nước ép anh đào vào trong thực đơn bữa ăn của mình.
Mặc dù bạn có thể cân nhắc lượng nước ép bổ sung mỗi lần vì loại thức uống này khá nhiều đường.
Thực phẩm dầu maze.
Magie là một trong những khoáng chất thiết yếu của cơ thể, nó giúp cơ thể thư giãn, làm giảm thải căng thẳng, cải thiện giấc ngủ.
Theo một nghiên cứu của tạp chí nghiên cứu và khoa học y khoa đã cho thấy rằng.
Việc bổ sung khoảng 500 mg maze mỗi ngày có thể giúp cải thiện chứng mất ngủ hiệu quả ở người lớn tuổi.
Lượng maze này tương đương với khoảng 1 phần 2 cốc hạt bí ngô và một cốc rau xanh nấu chín mỗi ngày.
Do đó, để hỗ trợ bệnh mất ngủ, bạn có thể bổ sung các loại thực phẩm dầu maze vào thực đơn hàng ngày.
Như quả bơ, các loại hạt, cây họ đậu, đậu phụ, cá béo.
Uống sữa sẽ giúp bạn có giấc ngủ ngon hơn.
Một trong những loại thực phẩm tốt cho người bị bệnh mất ngủ đó là uống sữa.
Nguồn canxi tuyệt vời từ sữa không chỉ giúp bạn tăng cường sức khỏe xương khớp mà còn có khả năng điều chỉnh giấc ngủ.
Bên cạnh đó, sữa cũng rất giàu acid amin, một loại tiên chất của melatonin và có tác dụng thư giãn cơ thể.
Các loại cá biển.
Các loại cá béo như cá hồi, cá ngừ, cá thu không chỉ tốt cho sức khỏe mà còn có chứa rất nhiều vitamin D và acid béo omega 3.
Đây đều là những loại dưỡng chất có liên quan đến quá trình điều chỉnh giấc ngủ cho cơ thể.
Một nghiên cứu mới đây đã cho thấy rằng những người đàn ông khi ăn 300 g cá hồi 3 lần một tuần liên tục trong 6 tháng.
Sẽ giúp đi vào giấc ngủ nhanh hơn khoảng 10 phút.
So với những người ăn thịt gà, thịt bò hoặc thịt lợn.
Thực phẩm hỗ trợ giấc ngủ từ đậu nành.
Các loại thực phẩm từ đậu nành như súp, đậu nành luộc, sữa đậu nành, đậu hũ đều là nguồn dầu chất dinh dưỡng.
Các loại thực phẩm từ đậu nành có khả năng giúp tăng cường giấc ngủ, giúp bạn ngủ sâu hơn.
Một khảo sát đã cho thấy rằng những người trưởng thành nếu thường xuyên ăn hai khẩu phần đậu nành trở lên hàng ngày.
Có thời lượng giấc ngủ dài hơn cũng như chất lượng giấc ngủ sẽ tốt hơn người bình thường.
Mất ngủ nên ăn gì thì kiwi là một trong những thực phẩm hỗ trợ giấc ngủ mà bạn không thể bỏ qua.
Loại trái cây này có hàm lượng calor thấp, đồng thời cũng là nguồn dầu các chất dinh dưỡng thiết yếu.
Kiwi chứa rất nhiều vitamin C, vitamin E, folate.
Đây đều là dưỡng chất thiết yếu giúp hỗ trợ giấc ngủ tốt hơn.
Một quả kiwi cỡ vừa chỉ chứa khoảng 50 calo nhưng lại cung cấp đến
17% hàm lượng vitamin C cần thiết khuyến nghị hàng ngày với 38% giá trị hàm lượng vitamin K mà cơ thể cần.
Kiwi là một loại thực phẩm giúp ngủ ngon hơn, bạn nên bổ sung vào thực đơn hàng ngày.
Ngoài việc hỗ trợ giấc ngủ, kiwi còn giúp tăng cường sức khỏe hệ tiêu hóa, giảm viêm sưng và làm hạ mức cholesterol trong máu.
Hạnh nhân là một loại hạt chứa rất nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Ăn hạnh nhân thường xuyên có thể giảm giảm thiểu nguy cơ mắc các bệnh mãn tính.
Chẳng hạn như bệnh tiểu đường tuyết thai, bệnh về tim mạch, bệnh về chuyển hóa.
Điều này được cho là nhờ nguồn chất béo không bão hòa đơn lành mạnh, chất xơ và chất chống oxy hóa có trong hạnh nhân.
Chất oxy hóa trong hạnh nhân có thể bảo vệ tế bào khỏi chứng viêm có hại dẫn tới các bệnh mãn tính này.
Hạnh nhân cũng là một loại thực phẩm hỗ trợ giấc ngủ ngon.
Điều này là do hạnh nhân cùng với những loại hạt khác là nguồn cung cấp hormone melatonin.
Melatonin giúp điều chỉnh đồng hồ sinh học bên trong cơ thể của bạn và báo hiệu cho việc chuẩn bị đi ngủ.
Hạnh nhân cũng là nguồn maze tuyệt vời.
Chỉ trong 30 gram, nó có thể cung cấp 19% nhu cầu hàng ngày.
Tiêu thụ đủ lượng maze có thể giúp cải thiện chất lượng giấc ngủ, đặc biệt đối với những người bị rối loạn giấc ngủ.
Vai trò của maze trong quá trình thúc đẩy giấc ngủ được cho là có liên quan đến khả năng làm giảm viêm của nó.
Hơn nữa, nó có thể giúp làm giảm nồng độ hormone căng thẳng.
Đây là nguyên nhân làm gián đoạn giấc ngủ của bạn.
Bên cạnh những loại thực phẩm giúp cho bạn có giấc ngủ ngon hơn thì dưới đây là những thực phẩm cần tránh khi bị mất ngủ.
Chế độ dinh dưỡng ảnh hưởng rất nhiều đến giấc ngủ, đặc biệt là trước khi đi ngủ.
Dưới đây là những loại thực phẩm bạn nên tránh xa để có một giấc ngủ ngon hơn.
Đồ uống có chứa caffeine.
Caffeine là một chất kích thích được phát hiện nhiều trong cà phê, trà, một số loại sô cô la.
Nhiều người sử dụng đồ uống caffeine để duy trì sự tỉnh táo.
Tuy nhiên, nếu sử dụng quá nhiều, cơ thể và não bộ của bạn sẽ không có cách nào nghỉ ngơi.
Caffeine sẽ khiến cho bạn khó ngủ, thậm chí là mất ngủ nếu sử dụng cần giờ đi ngủ.
Caffeine sẽ tác dụng lên cơ thể trong 6 giờ sau khi sử dụng.
Vì vậy, bạn nên sử dụng các loại đồ uống caffeine vào ban ngày hoặc những lúc cần tỉnh táo.
Không nên uống sắt giờ đi ngủ quá 400 mg trên một ngày.
Trà đen. Trà đen có chứa tổng hợp caffeine cao nhất trong các loại trà.
Loại trà này có tác dụng tương tự như một chất kích thích để cơ thể và não bộ tỉnh táo.
Tuy nhiên, thời gian tác động của trà đen thấp hơn so với cà phê.
Bạn có thể uống trà đen trước khi đi ngủ khoảng 3 đến 4 tiếng.
Rượu bia, mọi người thường hay lầm tưởng rằng sử dụng đồ uống có cồn sẽ dễ ngủ hơn.
Nhưng thực chất, cồn chính là nguyên nhân dẫn tới mất ngủ, ngủ chập trờn.
Rượu có chứa các chất kích thích, chúng gây rối loạn sinh học, làm gián đoạn các giai đoạn của giấc ngủ.
Bên cạnh đó, lạm dụng rượu sẽ làm giảm khả năng tự ngủ của cơ thể.
Ngoài ra, thường xuyên sử dụng sẽ khiến bạn rơi vào tình trạng phải dựa vào rượu mới ngủ được.
Ăn gì gây mất ngủ thì đó chính là đồ cái nóng.
Khi đồ ăn được chế biến với các gia vị quá cay như ớt, tiêu, sa tế, mù tạt.
Đặc biệt là khi bạn dùng vào bữa tối sẽ gây ra chứng khó ngủ.
Khi bạn ăn cay dẫn tới tình trạng khó tiêu, đau dạ dày, dễ trằn trọc, không thể ngủ được.
Đồ ăn lên men, các loại thực phẩm lên men có chứa acid không tốt cho dạ dày.
Gây khó tiêu, khó chịu trong bụng, dẫn tới tình trạng khó đi vào giấc ngủ.
Ngoài ra, những loại thực phẩm này còn lợi tiểu khiến cho bạn phải thức dậy đi tiểu nhiều lần trong đêm.
Các loại thực phẩm lên men bạn nên hạn chế ăn vào bữa tối như sữa chua, phô mai, tương, dưa cả muối.
Cuối cùng, những loại đồ ăn chế biến sẵn cũng không tốt cho dạ dày và sẽ gây nên chứng mất ngủ.
Vì vậy, bạn nên hạn chế sử dụng để đảm bảo giấc ngủ, đảm bảo sức khỏe của bạn.
Giấc ngủ rất quan trọng, không chỉ tốt cho sức khỏe mà còn ảnh hưởng đến tinh thần và hiệu quả công việc.
Hy vọng qua video này bạn sẽ có những kiến thức cần thiết để cải thiện chất lượng giấc ngủ của mình.